Nhà chức trách Peru vừa đang tăng cường nhân lực để bảo đảm an ninh và an toàn tối đa cho loạt hội nghị của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC 2016 diễn ra tại thủ đô Lima.
Trong đó đáng chú ý là hội nghị thượng đỉnh lãnh đạo các nền kinh tế APEC sẽ diễn ra vào ngày 20 tháng 11 tới.
Khoảng 11.500 nhân viên an ninh đã được huy động để đảm bảo an toàn tại các khu vực trọng yếu như sân bay quốc tế Lima Jorge Chavez, địa điểm tổ chức hội nghị cũng như khách sạn đón tiếp các đoàn khách quốc tế.
Theo chương trình nghị sự năm nay, hội nghị sẽ thảo luận về một loạt chủ đề, bao gồm tình hình kinh tế quốc tế, hội nhập kinh tế khu vực, thúc đẩy các hiệp định tự do thương mại, hỗ trợ sự phát triển của các doanh nghiệp vừa và nhỏ, cũng như tạo thêm việc làm.
Mức sống cho người dân. Sự kiện bắt đầu từ ngày 14 đến 20 tháng 11, quy tụ các nhà lãnh đạo, quan chức cấp cao và doanh nhân đến từ 21 nền kinh tế thành viên APEC.